Năm 2020, bằng các biện pháp như là bổ sung gờ giảm tốc, biển báo, bổ sung vạch sơn, tăng cường hệ thống chiếu sáng.
Lắp đặt đèn tín hiệu giao thông, thành phố Hà Nội đã xử lý dứt điểm được 23 điểm trên tổng số 30 điểm đen về tai nạn giao thông.
Trong danh mục 30 điểm đen tai nạn giao thông, đáng chú ý có các điểm đen, khu vực từ gầm cầu vượt cho người đi bộ.
Từ đường Võ Chí Công đến đường dẫn xuống đường An Dương Vương, quận Tây Hồ, km 6 + 300 Văn Điển Giáp Bát, quận Hoàng Mai.
Đoạn từ số nhà 675 đến số nhà 765A đường Nguyễn Văn Linh, quận Long Biên.
Hai điểm đen đang đề xuất lập dự án để xử lý trong năm 2021, gồm hầm đường bộ Kim Liên trên địa bàn quận Đống Đa và Hai Bà Trưng.
Đoạn từ km 201 đến km 201 400 quốc lộ 1A huyện Thường Tín.
Cũng theo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, đối với các điểm đen còn lại thuộc dự án của các quận huyện và các đơn vị chủ đầu tư khác.
Đang được các đơn vị liên quan tập trung khắc phục để xử lý rứt điểm trong thời gian tới.